Công an tỉnh Hà Giang vừa tổ chức hành trình Giọt máu nghĩa tình và tháng cao điểm hiến máu tình nguyện năm 2023.
Phát biểu tại buổi gặp mặt các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, cán bộ công an cấp cao nghỉ hưu qua các thời kỳ tại thành phố Cần Thơ và các tỉnh khu vực Tây Nam Bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn trân trọng, biết ơn sâu sắc những ý kiến đóng góp rất tâm huyết, quý báu của các đồng chí công an lão thành.
Đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mong rằng sẽ tiếp tục nhận được ý kiến quý báu của các đồng chí để xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thành tích, chiến công của lực lượng công an nhân dân trong thực hiện thắng lợi kế hoạch CM12 có ý nghĩa vô cùng to lớn.
Mang tầm chiến lược không chỉ về mặt nghiệp vụ mà còn có giá trị lịch sử, là một trong những chiến công điển hình.
Mốc son trói lọi, tô thắm truyền thống anh hùng, vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam.
Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt kỷ niệm 38 năm thực hiện thắng lợi kế hoạch CM12 diễn ra trong tuần qua.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục kiên định.
Tiếp bước vững vàng trên con đường của các thế hệ cha anh đi trước.
Phấn đấu lập nhiều thành tích, chiến công. Phát huy truyền thống công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ trong công tác chiến đấu.
Tuần qua, dự và phát biểu tại Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022.
Tổ chức tại xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thời gian qua đã được tổ chức sôi nổi với nhiều nội dung, hình thức phong phú.
Qua đó đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, tuyên truyền giáo dục truyền thống yêu nước.
Nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác Bộ Công an cũng đã tới thăm, tặng quà nhân dân và cán bộ ấp Thị Tường A.
Thăm động viên công an xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước nhằm kịp thời khích lệ, động viên các tập thể cá nhân.
Mô hình điển hình trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại buổi tiếp, bà Pauline Tamasit được bổ nhiệm làm điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an bày tỏ mong muốn mối quan hệ tốt đẹp giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan của Liên Hợp Quốc tiếp tục phát triển trong lĩnh vực hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Giữ gìn hòa bình, góp phần duy trì ổn định, hợp tác, phát triển trong khu vực và thế giới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng vui mừng thông báo trong năm hai nghìn.
Bộ Công an sẽ chính thức cử cán bộ tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với đối tượng Phạm Hồng Quy.
Ngô Hoàng Thọ cùng chú tại tỉnh An Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Đây là hai đối tượng trộm có hành vi chống trả khi bị truy bắt, khiến cho đồng chí Hồ Tấn Dương.
Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy, công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp hy sinh.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8, nhận được tin báo phát hiện hai đối tượng Phạm Hồng Quy và Ngô Hoàng Thọ trộm cắp tài sản.
Trên xe tải dọc tuyến quốc lộ N2B thuộc địa phận xã Bình Thành, huyện Lấp Vò.
Ngay lập tức Đại úy Hồ Tấn Dương cùng với Thượng úy Nguyễn Thanh Danh nhanh chóng dùng mô tô tổ chức truy bắt hai đối tượng.
Đồng thời thông tin nhanh cho công an các địa bàn giáp danh hỗ trợ truy bắt.
Khi bị truy đuổi, đối tượng Quy và Thọ tỏ ra hung hãn chống trả quyết liệt, làm cả hai xe của Quy, Thọ và xe của đại úy Dương, thượng úy Danh bị ngã văng.
Cả hai đối tượng và hai chiến sĩ công an đều bị thương và được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên do bị thương quá nặng, Đại úy Hồ Tấn Dương đã hy sinh trên đường đến bệnh viện.
Ngay trong ngày 4 tháng 8, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với chiến sĩ công an Hồ Tấn Dương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu vừa liên tiếp triệt phá thành công hai chuyên án ma túy, bắt 5 đối tượng.
Thu giữ 24 bánh heroin.
Sáng ngày 13 tháng 8 tại xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn, lực lượng công an đã phát hiện 3 đối tượng có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ công tác đã tiến hành áp sát kiểm tra, các đối tượng phát hiện bỏ chạy.
Giàng A Vàng trú tại tỉnh Điện Biên bị bắt quả tang tại hiện trường cùng với 16 bánh nghi là heroin cùng với một điện thoại di động.
Tiếp tục truy xét, tổ công tác đã bắt giữ và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với hai đối tượng là Giàng A Giàng và.
Vàng A Chớ, cùng chú tại tỉnh Điện Biên.
Qua khai thác nhanh, các đối tượng khai đã cùng nhau vận chuyển 16 bánh heroin từ xã Bắc Ma, huyện Mường Tè đến xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn để bán.
Trước đó vào ngày 11 tháng 8, tại bến phà Pá Ngùa, xã Tà Mít, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Công an huyện Tân Uyên.
Và công an huyện Than Uyên đã bắt quả tang hai đối tượng là Vàng A Sồng và Hờ A Thu, trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 8 bánh heroin.
Gây tai nạn giao thông mà trong hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên lít khí thở, tài xế xe ô tô là Đỗ Tấn Nuôi, trú tại huyện Vũng Liêm, vừa bị xử phạt vi phạm hành chính số tiền là 35 triệu đồng, đồng thời tước giấy phép lái xe 23 tháng.
Trước đó vào ngày 21 tháng 7, Nuôi điều khiển xe ô tô lưu thông trên đường Phạm Thái Bường và xảy ra va chạm với xe mô tô do anh Huỳnh Minh Tuấn điều khiển chở theo một bé trai đang đi cùng chiều phía trước.
Sau khi va chạm, xe ô tô của Nuôi tiếp tục lao lên vỉa hè, đụng vào xe mô tô của chị Nguyễn Linh Trang đang dừng đỗ và tiếp tục tông mạnh vào cây xanh ven đường rồi dừng lại. Rất may không có ai bị thương vong.
Trong khi đó tại tỉnh Bình Phước, một chiếc xe đầu kéo bất ngờ cuốn chiếc xe máy cùng với một người đàn ông vào gầm, khiến cho người này tử vong tại chỗ. Vụ tai nạn này vừa xảy ra cách đây ít giờ trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Tân Trà, phường Trà Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 45 phút chiều tối, xe đầu kéo kéo theo rơ móc.
Chưa rõ người điều khiển đi trên đường DT 741 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Đồng Xoài, đến ngã ba giao nhau giữa đường DT 741 và đường Nguyễn Huệ thuộc khu phố Tân Trà, phường.

cho biết đã thành lập đoàn kiểm tra công tác gián thẻ của hai nhà cung cấp dịch vụ

tuy nhiên cơ quan này khẳng định việc gián trồng thẻ xảy ra ở cả hai nhà cung cấp dịch vụ

Các đơn vị điều chỉnh lại và giải quyết triệt để các sự cố. Đại diện.
tổng thương là xảy ra cái tánh chấp pháp lý thì chúng tôi cũng yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ
Hai thẻ trên xe ô tô. Tuy nhiên, cơ quan này khẳng định việc dán chồng thẻ xảy ra ở cả hai nhà cung cấp dịch vụ.
Thông tư 15 của Bộ Giao thông Vận tải quy định về hoạt động trạm thu phí.
Và quyết định 19 của Thủ tướng về thu phí không dừng chưa quy định cụ thể chế tài xử phạt.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, với sự việc như thế này.
Các cơ quan quản lý nhà nước cần khẩn trương làm rõ thông tin.
Nếu trong trường hợp xác định có dấu hiệu vi phạm thì cũng cần phải có biện pháp xử lý kịp thời.
Trước tiên thì.
nếu trong trường hợp xác định có dấu hiệu vi phạm thì cũng cần phải có biện pháp xử lý kịp thời
Hoặc là các đơn vị đã từ chối cái đơn vị cung cấp dịch vụ trước đó.
Và trên xe hoàn toàn là không có dán gì thì mới có thể là dán cái dịch vụ đó.
Chứ còn trong trường hợp mà đã có dán thẻ của một cái đơn vị rồi.
Mà một đơn vị sau đó lại có một cái lời lẽ hoặc là một cái sự động viên nào đó.
Để cho khách hàng bóc cái delta từ chối đó để dán cái của mình vào.
Thì rõ ràng đó là sự cạnh tranh không lành mạnh.
Sử dụng dịch vụ nhà cung cấp nào, đó là quyền của mỗi chủ phương tiện.
Nhưng cũng cần có giải pháp kịp thời cho thực trạng này.
Bởi những hành vi như thế này đang gây lộn xộn, phản ứng tiêu cực của các nhà xe.
Về hệ thống, chất lượng dịch vụ khi đi qua các trạm thu phí ETC.